Với chủ đề Ngày hội hiến máu Trái tim sông Hàn, sáng nay chương trình Hành trình đỏ lần thứ 7 năm 2019 tại thành phố Đà Nẵng đã chính thức được khai mạc.
Hơn 1.500 tình nguyện viên đã có mặt từ sáng sớm với tâm niệm một giọt hồng cho đi là một cuộc đời ở lại.
Mọi người đến đây đều mong muốn chia sẻ chút tình thương, trách nhiệm của bản thân với cộng đồng, xã hội.
Đây là lần thứ 60 anh Nguyễn Phú Vinh tham gia hiến máu tình nguyện.
Anh cũng là một trong 100 người hiến máu tình nguyện tiêu biểu toàn quốc năm 2015.
Với anh Vinh, niềm vui lớn nhất trong cuộc đời mình là mang lại hạnh phúc cho người khác.
Sau khi một lần, hai lần, ba lần cấp cứu người đột xuất bệnh viện.
Thì trong tôi, ngoài cái tinh thần về hiến máu tình nguyện.
Trong tôi vẫn có một cái nữa là nhìn những cảnh những người bệnh.
Những người thân của họ đang hồi hộp chờ đón, chờ đợi những giọt máu của chính những người đi hiến đột xuất như thế.
Và trong tôi cảm thấy là mình phải có trách nhiệm cao hơn nữa, giữ gìn sức khỏe.
Và vận động mọi người trước mắt là ngoài cái hiến máu tình nguyện.
Phải có cái việc là hiến máu đột xuất cứu người.
Phong trào hiến máu tình nguyện của thành phố Đà Nẵng luôn luôn đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Và đặc biệt là về thành số dân hiến máu, tỷ lệ dân hiến máu là vượt trên 3,3.
Đây là một sự thành tích.
Đáng ghi nhận để đẩy mạnh phong trào hiến máu và để duy trì phong trào hiến máu bền vững.
Thì theo tôi, chúng ta phải nên tăng cường công tác vận động đối với thanh niên.
Vì thanh niên chính là những người họ hiểu và họ là những người tích cực nhất trong công tác hiến máu tình nguyện.
Và chính họ sẽ là nguồn người duy trì cho cái nguồn người hiến máu tình nguyện ổn định lâu dài hơn.
Năm 2018, Ban chỉ đạo vận động hiến máu thành phố Đà Nẵng đã tổ chức được 138 đợt hiến máu.
Có trên 44.000 người tham gia hiến máu, tiếp nhận hơn 36.000 đơn vị máu.
Trong thời gian từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 27 tháng 7.
Ban tổ chức Ngày hội hiến máu trái tim sông Hàn dự kiến sẽ tiếp nhận 6.000 đơn vị máu.
Đây là nguồn máu bổ sung kịp thời cho nhu cầu cấp cứu và điều trị cho bệnh nhân.
Trong dịp hè trên địa bàn Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.